Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hải Phòng vừa cho biết, mức tiền lương bình quân chung năm 2000.
Của người lao động trong các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Cảng đạt gần 7 triệu đồng một người một tháng.
Tăng 17,2% so với năm hai nghìn.
Trong đó tiền lương bình quân của người lao động trong các doanh nghiệp cổ phần có vốn góp nhà nước.
Có mức tăng cao nhất với mức bình quân 7 triệu đồng một người một tháng, tăng 26,1% so với năm 2007.
Tiền lương bình quân của lao động trong các doanh nghiệp dân doanh ở mức 6,8 triệu đồng một người một tháng, tăng 16.
Tiền lương bình quân của người lao động trong các doanh nghiệp FDI ở mức 7,2 triệu đồng một người một tháng, tăng 15.
Và tiền lương của bình quân lao động trong các doanh nghiệp 100% vốn nhà nước đạt mức 6,1 triệu đồng một người một tháng.
Tăng 10,9% so với năm 2017.